các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quy định tạm thời này áp dụng đối với hoạt động vận tải hành khách theo tuyến cố định liên tỉnh bằng xe ô tô có bến đi hoặc bến nằm trong địa phương, khu vực có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao đi đến địa phương, khu vực có nguy cơ tương đương hoặc nguy cơ thấp hơn và ngược lại trên phạm vi toàn quốc.
Đối với các địa phương, khu vực nguy cơ và bình thường mới thì tổ chức hoạt động vận tải bình thường.
Đối tượng áp dụng được quy định tại văn bản này là các cơ quan quản lý nhà nước, lực lượng kiểm soát dịch, doanh nghiệp, hợp tác xã kinh doanh vận tải hành khách theo tuyến cố định liên tỉnh bằng xe ô tô, bến xe khách, trạm dừng nghỉ trên đường bộ, cảng hàng không, ga đường sắt, lái xe, nhân viên phục vụ trên xe và hành khách theo tuyến cố định liên tỉnh bằng xe ô tô, tổ chức, cá nhân có liên quan đến hoạt động vận tải hành khách. Điều kiện phải có thẻ xanh COVID.

Phương, khu vực có nguy cơ cao hơn. Tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế, có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên trong vòng 72 giờ trước khi lên xe ô tô, thực hiện các biện pháp phòng chống dịch của Bộ Y tế và từng địa phương nơi đến.
Trong quá trình di chuyển từ bến xe, điểm đón, trả hành khách về nơi cư trú, lưu trú, tuân thủ thông điệp 5K, sử dụng ứng dụng PC Covid, hạn chế dừng và không tiếp xúc đông người, chủ động thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú, lưu trú, tự theo dõi sức khỏe hoặc thực hiện cách ly tại nơi cư trú, lưu trú theo quy định của Bộ Y tế và của từng địa phương về các biện pháp phòng chống dịch kể từ ngày về địa phương.

trong quá trình di chuyển từ bến xe điểm đón trả hành khách về nơi cư trú theo quy định của bộ y tế và của từng địa phương về các biện pháp phòng chống dịch kể từ ngày về địa phương

trong quá trình di chuyển từ bến xe điểm đón trả hành khách về nơi cư trú theo quy định của bộ y tế và của từng địa phương